Năm nào mẹ con bà Võ Thị Năm ở thôn Phước Mỹ, xã Đức Hòa, huyện Mộ Đức cũng nơm nớp lo sợ khi đến mùa mưa lũ.
Bà Năm vẫn không thể quên nỗi kinh hoàng trận lũ lịch sử cách đây 3 năm trước.
Thấy nước lũ lớn, bà chỉ kịp chạy đi mượn hàng xóm cõng con đến trú nhờ nhà bà con.
Hai mẹ con thì an toàn, nhưng toàn bộ đồ đạc bị cuốn trôi theo dòng nước lũ.
Được nhà nước hỗ trợ 17 triệu đồng, Ngân hàng Chính sách cho vay ưu đãi 15 triệu đồng.
Cùng với sự hỗ trợ giúp đỡ của bà con họ hàng.
Mùa mưa này, mẹ con bà đã được ở trong căn nhà mới, có gác để tránh lũ.
Giờ thì bà đã yên tâm khi mưa lũ về. Trước kia là nó thấp quá rồi và hay mỗi lần mưa lụt là bà sợ thụt mét thụt mũi, coi như là tim bà nó đứng luôn á. Bữa mà mấy ngày nó cho tiền đó bà nói viên thiết.
Không thôi là chết lụt tới đây là bà cháy rồi. Nằm trong vùng duyên hải miền Trung, có bờ biển dài 130 km.
Quảng Ngãi là một trong những tỉnh chịu thiệt hại nặng.
Nề của biến đổi khí hậu.
Hàng năm, Quảng Ngãi phải hứng chịu nhiều loại hình thiên tai khốc liệt.
Như bão, lũ, dông, lốc, hạn hán và ngập úng.
Theo số liệu thống kê từ năm 1964 đến nay, đã có hàng chục cơn bão đổ bộ vào Quảng Ngãi.
Trong đó tần suất bão hoạt động nhiều nhất là năm 2007 có 5 cơn bão.
Năm 2008 có 7 cơn bão.
Tuy nhiên, các cơn bão số 2 năm 1989, cơn bão số 1 năm 2006.
Cơn bão số 9 năm 2009.
Và cơn bão Haiyan cuối năm 2013 là những cơn bão có sức tàn phá nặng nề nhất trong lịch sử.
Nhiều nơi đối mặt với cảnh ngập nước, bị cô lập.
Hàng nghìn ngôi nhà chìm trong biển nước.
Thời tiết bất thường, khốc liệt, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền Trung.
Trong đó đối tượng dễ bị tổn thương, chịu ảnh hưởng nặng nề nhất là những hộ nghèo ở vùng lũ.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 48 về chính sách hỗ trợ hộ nghèo.
Xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt.
Chính sách hỗ trợ xây nhà tránh lũ giúp hộ nghèo có nơi ở ổn định an toàn trong mùa bão gió.
Thực hiện chính sách này, tỉnh Quảng Ngãi có trên 3.300 nhà tránh lũ cần được xây dựng.
Với tổng kinh phí 159,5 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách trung ương 42,5 tỷ đồng, ngân sách địa phương 16,6 tỷ đồng.
Vốn vay ưu đãi từ Ngân hàng Chính sách Xã hội 49,8 tỷ đồng.
Vốn xã hội hóa và hộ gia đình hơn 50 tỷ đồng.
Triển khai cho hộ nghèo vay vốn xây nhà ở phòng tránh bão lụt.
Phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh huyện Nghĩa Hành.
Đã phân bổ hơn 5,8 tỷ đồng vốn vay theo nhu cầu thực tế của địa phương.
Nguồn vốn phân khai về các xã thực hiện kịp thời cho bà con nhân dân.
Sau 2 năm triển khai, đơn vị này đã hỗ trợ gần 100 hộ nghèo trên 11 xã.
Vay vốn xây nhà tránh lũ với tổng số tiền 1,4 tỷ đồng.
phòng giao dịch ngân hàng chính sách xã hội chi nhánh huyện nghĩa hành
Ủy thác cho vay ủy thác các nội dung công việc.
Qua 4 tổ chức hội đoàn thể.
Và ngân hàng Chính sách đã có hệ thống tổ tiết kiệm vay vốn đến từng cơ sở.
Tuy nhiên rằng cái việc hướng dẫn cho vay, thực hiện hướng dẫn hồ sơ cho vay.
Là ở dưới cơ sở thôn tổ họ bình xét thực hiện cho vay.
Bên cạnh đó thì phòng giao dịch cũng đã cử cán bộ về địa phương.
Hướng dẫn trực tiếp làm hồ sơ cho các đối tượng này.
Đó là một mặt thuận lợi mà trong quá trình thực hiện cho vay.
Cái chương trình 48 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trừ lúc tránh lũ, còn bình thường, tầng 1 căn nhà tránh lũ là nơi sinh hoạt chung.
Của gia đình anh Nguyễn Duy Hanh ở xã Hành Thịnh, huyện Nghĩa Hành.
Ở vùng nông thôn, có được căn nhà khang trang cùng nơi tránh trú bão lũ.
Là điều may mắn của gia đình nhiều thế hệ như anh.
Nhà tránh lũ chỉ là một công năng rất nhỏ, diễn ra trong 1 hoặc 2 ngày.
Còn bình thường, họ có nhà 2 tầng để sinh hoạt gia đình.
Anh Hanh cho biết, tầng mái anh làm nơi tránh lũ, đầu tư 70 triệu đồng.
Trong đó nhà nước hỗ trợ và cho vay.
Triệu đồng. Số còn lại anh tích góp xây dựng ngôi nhà khang trang.

tránh lũ chỉ là một công năng rất nhỏ diễn ra trong một hoặc hai ngày
Chính sách hỗ trợ hộ nghèo xây nhà ở phòng tránh bão lụt tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phân bổ kinh phí hỗ trợ gần 2.200 hộ, đạt 65.
Chương trình hỗ trợ xây nhà tránh lũ là nhà nước hỗ trợ, cộng đồng giúp đỡ, hộ gia đình tham gia đóng góp.
Để xây dựng được chòi phòng tránh lũ có sàn sử dụng cao hơn mức ngập lụt từ 1,5 đến.
Diện tích xây dựng sàn vượt lũ tối thiểu 10 m², tương đương kết cấu của nhà ở kiên cố.
Mỗi nhà tránh lũ 30 triệu đồng, trong đó nhà nước hỗ trợ 10 triệu đồng.
Vốn vay Ngân hàng Chính sách Xã hội 10 triệu.
Với lãi suất 3% một năm cùng với sự đóng góp của gia đình. Từ những cái chính sách này thì cái phần mà ngân sách địa phương để mà hỗ trợ cho cái đối tượng này đó là nó cũng giúp giải quyết được nhiều cái khó khăn cho.
Sách địa phương, đặc biệt là một cái tỉnh mà còn khó khăn như Quảng Ngãi. Thì đây là một cái chương trình mà chúng tôi cho rằng là nó có cái hết sức là có ý nghĩa, kể cả về mặt kinh tế, về mặt xã hội đối với người dân. Sau 2 năm thực hiện chính sách xây nhà tránh lũ cho hộ nghèo, tỉnh Quảng Ngãi đã phân bổ 104,5 tỷ đồng hỗ trợ xây dựng nhà tránh lũ cho người dân.
Nay đã có 1.347 nhà phòng ở tránh lũ, đạt 61,8%. Trong đó 1.090 hộ đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Những cái chương trình đánh của nhà nước. Qua thực tế triển khai, ngoài vốn được hỗ trợ, nhiều hộ đã vay mượn thêm để xây được nhà chòi to đẹp hơn với mức bình quân từ 50 đến 70 triệu đồng để xây dựng nhà tránh lũ.
Tại nhiều địa phương, chính quyền đứng ra bảo lãnh để các hộ dân ký nợ tại các điểm bán xi măng, thép, tấm lợp.
Đồng thời giao đoàn thanh niên lựa chọn một số hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để giúp đỡ ngày công thực hiện công trình.
Sự chung tay từ cộng đồng gia đình giúp các hộ nghèo có điều kiện xây dựng được căn nhà kiên cố.
Khi nhà nước đầu tư thì cũng là.
Bởi vì là nếu là có lũ thì là nhà cửa cả là trôi thì trâu bò nó trôi thì cũng khó cho dân.
Nên thì này nhà nước là cũng đầu tư cái này là cũng rất tốt, thuận lợi cho bà con chúng ta nữa.
Những kết quả đạt được từ chương trình hỗ trợ xây nhà tránh lũ cho hộ nghèo đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Góp phần hạn chế những tổn thương với người nghèo ở vùng rốn lũ.
Có thể khẳng định, chủ trương của Đảng, Nhà nước hỗ trợ xây nhà tránh lũ cho hộ nghèo ở vùng thường bị thiên tai là chủ trương đúng đắn, hợp lý.
Việc hỗ trợ nhà ở phòng tránh thiên tai giúp hộ nghèo ổn định cuộc sống dài lâu.
Tỉnh cũng đề nghị đó là với chính phủ tiếp tục cho thực hiện cái 48 này, cái chính sách ưu đãi này trong một cái thời gian nữa.
Có thể kéo dài khoảng 2 năm nữa.
Thì là tốt nhất.
Để rồi là cùng với các cái nguồn lực của địa phương, của người nghèo và cái chính sách hỗ trợ, chính sách tín dụng ưu đãi của chính phủ.
Thì giúp cho cái người nghèo vùng lũ có cái điều kiện tốt hơn về vấn đề cuộc sống, vấn đề sản xuất, đặc biệt là trong cái phòng tránh lũ.
Trên những vùng quê rốn lũ Quảng Ngãi, cuộc sống của người dân đang đổi thay từng ngày.
Sẽ không còn lo âu, bất an.
Những ngôi nhà tránh lũ để giúp người dân nơi đây yên tâm sinh sống mỗi mùa mưa đến.
Trên những ngôi nhà kiên cố ấy, niềm vui của mỗi người được nhân đôi, đong đầy.
Niềm tin về một cuộc sống mới bình an ấm áp của bà con vùng lũ luôn thường trực trong những ngôi nhà.